Tại thôn Lũng Pô 2, xã A Mú Sung, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Đã tổ chức lễ ra mắt mô hình khu dân cư đoàn kết tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới.
Đây là mô hình điểm được nhân dân nhất trí thực hiện với 4 nội dung như kịp thời báo cáo cho đồn biên phòng.
Chính quyền địa phương các hoạt động hành vi xâm phạm chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia.
Tích cực tham gia phối hợp triển khai các hoạt động bảo vệ biên giới.
Tuyên truyền vận động những người thân trong gia đình và mọi người dân tại địa bàn dân cư.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật về quản lý bảo vệ biên giới.
Thực hiện nghiêm chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước và chương trình kế hoạch của địa phương.
Việc ra mắt mô hình khu dân cư đoàn kết bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới đã giúp nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân và nhân dân tham gia bảo vệ chủ quyền biên giới.
Bảo vệ đường biên, mốc giới, đồng thời ngăn chặn các hành vi xâm phạm đến chủ quyền biên giới quốc gia.